Để ứng phó với cơn bão số 10 được dự báo sẽ đổ bộ vào các tỉnh Nam Trung Bộ.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã có công điện khẩn gửi các đơn vị liên quan.
Tập trung ứng phó với cơn bão số 10 trên địa bàn tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng, Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão.
Và tìm kiếm cứu nạn các địa phương ven biển phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan.
Khẩn trương kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trên biển, giữ thông tin liên lạc thường xuyên.
Để kịp thời thông báo cho chủ các phương tiện, thuyền trưởng các tàu chủ động phòng tránh.
Bên cạnh đó, các địa phương cần tổ chức hướng dẫn việc neo đậu tàu thuyền tại các khu tránh trú.
Quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền, kiểm tra giả soát, sẵn sàng triển khai phương án.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối với các hoạt động du lịch trên các đảo và lồng bè thủy hải sản ven biển.
Các huyện, thị xã, thành phố tiếp tục tổ chức kiểm tra, rà soát ngay các khu dân cư.
Kiên quyết di rời sơ tán người, phương tiện và tài sản ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Nhất là những khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ ống, lũ quét và ngập lụt.